Chỉ còn hơn một tháng nữa là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia bắt đầu.
Thời điểm này, các trường trên địa bàn tỉnh Lào Cai cơ bản đã hoàn thành xong chương trình học chính.
Và đang tiến hành ôn luyện cho các em học sinh.
Cùng với đó, các trường cũng đang triển khai việc hướng dẫn định hướng cho học sinh cách chọn ngành.
Chọn nghề, đăng ký bài thi tổ hợp phù hợp với năng lực sở trường của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lào Cai.
Trường phổ thông dân tộc nội trú tỉnh Lào Cai năm học 2016-2017 này.
Có 166 em học sinh tham gia thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Với đặc thù là trường có 100% học sinh là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Do vậy, thời gian qua, nhà trường đã có nhiều giải pháp để nâng cao kiến thức và hướng nghiệp cho các em.
Ngay từ đầu năm học thì nhà trường cũng đã phân luồng các em học sinh để chọn tổ hợp môn thi.
Cho phù hợp với năng lực và nguyện vọng của các em cũng như là điều kiện thực tế của gia đình.
Tổ tư vấn của nhà trường cũng đã liên hệ với một số cơ quan.
Ban ngành để biết về cái thông tin về nhu cầu vị trí việc làm của tỉnh Lào Cai.
Để tư vấn cho các em học sinh lựa chọn ngành nghề phù hợp.
Bên cạnh đó, ngay từ đầu năm học, ngành giáo dục tỉnh Lào Cai cũng đã tập trung phân luồng học sinh.
Để bố trí thời gian ôn luyện phù hợp cho các em, đồng thời tăng cường tuyên truyền, hướng dẫn.
Giải thích cho các em hiểu, nắm bắt được nhu cầu việc làm của địa phương cũng như trong cả nước.
Qua đó xác định đúng đắn việc chọn trường, chọn ngành, chọn nghề.
Tránh tình trạng học những ngành nghề đã dư thừa nhân lực dẫn đến không xin được việc làm.
Em nghĩ là khi mình đi học đại học xong thì không biết mình có khả năng xin việc được không, và trong khoảng thời gian học đại học thì mất rất nhiều tiền và gia đình em thì không có điều kiện để nuôi em học đại học. Vì thế nên là em chọn thi tốt nghiệp và thi tốt nghiệp xong thì em có thể đi học một cái nghề phù hợp với bản thân mình. Năm học 2016-2017, toàn tỉnh Lào Cai có 5.913 học sinh đã đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Trong đó số đăng ký dự thi chỉ xét tốt nghiệp là 3.073 em.
Còn lại các em đăng ký tham gia để lấy kết quả tốt nghiệp và xét tuyển đại học cao đẳng.
Nhờ làm tốt công tác tư vấn hướng nghiệp nên có thể nói hầu hết các em đã lựa chọn đúng ngành.
Nghề phù hợp với học lực cũng như điều kiện của gia đình.